Hiện nay y tế tư nhân đang ngày một khẳng định chất lượng, đồng hành cùng y tế công để nâng tầm ngành y Việt Nam.
Việc xây dựng chất lượng nguồn nhân lực chủ chốt của y tế tư nhân với các phẩm chất đạo đức nghề nghiệp chuyên nghiệp.
Bản lĩnh, thấm nhuần tư tưởng học tập và làm theo tư tưởng đạo đức phong cách Hồ Chí Minh.
Là một trong những mấu chốt tạo nên y tế tư nhân phát triển bền vững.
Đang được Bệnh viện Đa khoa Melatech xây dựng trong nhiều năm qua.
Xác định công tác khám chữa bệnh cho nhân dân là một trong những nhiệm vụ trọng tâm.
Đảng ủy bệnh viện đã tập trung lãnh đạo hoàn thành xuất sắc các chỉ tiêu kế hoạch đề ra.
Nâng cao chất lượng chẩn đoán và điều trị là nhiệm vụ được Medlatec đặt lên hàng đầu.
Thực hiện nghiêm đạo đức nghề nghiệp với những chương trình trọng yếu như đẩy mạnh học tập.
Và làm theo tư tưởng đạo đức phong cách Hồ Chí Minh gắn với thực hiện nghị quyết Trung ương 4.
Kết quả trong công tác xây dựng Đảng, nâng cao chất lượng tổ chức Đảng và đảng viên có nhiều chuyển biến tích cực.
Xây dựng Đảng vững mạnh chính là một trong những mấu chốt tạo nền móng vững chắc.
Cho y tế tư nhân ngày càng phát triển và khẳng định thương hiệu của mình.